Tiếng trống bình an do các nghệ nhân ở làng trống thuộc xã Binh Lãng, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An không chỉ vang vọng trong nước mà còn vọng ra thế giới.
Trải qua hơn 150 năm lưu giữ và phát triển, các nghệ nhân ở nơi đây đã áp dụng tiến bộ kỹ thuật vào quá trình sản xuất, giúp cho tiếng trống hay hơn và xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Làng trống Bình An hiện có khoảng 20 cơ sở làm trống với quy mô hộ gia đình, mỗi năm cung cấp ra thị trường trong và ngoài nước hàng nghìn chiếc trống các loại.
Nghề làm trống do cụ Nguyễn Văn Ti khởi xướng cách đây hơn 150 năm.
Sau cụ Ti, các thế hệ con cháu tiếp tục lưu giữ và phát triển đến nay, đưa thương hiệu trống Bình An nổi tiếng khắp nơi trên mọi miền đất nước và vươn ra thế giới.
Trống này phát triển nay là trên 150 năm rồi. Mình là đời thứ năm, thế hệ thứ năm, kế tiếp là đời thứ năm.
Làng trống Bình An này thì phát triển thì nói chung ngày thì nó.
Mẫu mã càng ngày càng bắt mắt, đáp ứng cái thị trường khó tính bây giờ.
Hiện nay, ở làng trống Bình An, các nghệ nhân làm ra rất nhiều loại trống, từ trống đại đến trống cái, trống nhạc, trống lễ, trống chùa, trống lân, trống trường.
Đặc biệt, có những chiếc trống lớn có chiều dài thân gần 3 mét, đường kính 1,5 mét, được trình diễn tại các sự kiện lớn trong và ngoài nước.
Về cái phát triển làng nghề trong cái định hướng trong cái thời gian tới của địa phương thì cũng sẽ tiếp tục làm sao cho cái làng nghề này.
Tiếp tục là được duy trì và phát triển hơn, nhất là sẽ có nhờ những cái nghệ nhân.
Có thể là mở những cái lớp đào tạo cho những cái thế hệ sau để gìn giữ được cái làng nghề.
Và cũng sẽ tiếp tục là hỗ trợ về cái trong cái lĩnh vực mà về cái nguồn vốn.
Hoặc là thông qua các chương trình mà giới thiệu sản phẩm nông nghiệp đồ của tỉnh huyện đồ đó.
Sẽ đưa cái này lên để giới thiệu để có thể là mở rộng được cái thị trường.
Trải qua hơn 100 năm, những nghệ nhân ở Bình An đã miệt mài phát huy kỹ thuật truyền thống.
Đồng thời dày công nghiên cứu để sản xuất những chiếc trống có âm thanh ngày càng hay hơn.
Phù hợp với từng nhu cầu cụ thể.
Tiếng trống mang thương hiệu Bình An được các nghệ nhân lưu giữ phát triển tốt.
Đã và đang vang vọng sang các nước như Canada, Mỹ, Úc, Pháp, Singapore, Campuchia.